Đối với các bệnh tái dương tính với virus SARS-CoV-2 sau khi bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Thậm chí có trường hợp sau thời gian điều trị được xét nghiệm âm tính đến 5 lần nhưng vẫn bị dương tính trở lại.
Thì Bộ Y tế đã có những lý giải chung quanh vấn đề này.
Những ca bệnh ghi nhận dương tính trở lại sau khi xuất viện là bệnh nhân 188, bệnh nhân 52, bệnh nhân 149, bệnh nhân 137 và bệnh nhân 36.
Trước đó, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Tiểu ban điều trị đã có công văn yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố và các bệnh viện.
Được phân công điều trị COVID-19 theo dõi xét nghiệm SARS-CoV-2 cho người bệnh đã ra viện.
Trên thế giới cũng đã từng có trường hợp tái dương tính sau khi điều trị khỏi bệnh.
Lý giải về tình trạng này, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long chỉ ra những trường hợp bệnh nhân có khả năng dương tính trở lại. Có thể là người bệnh đó chưa khỏi bệnh hoàn toàn, bởi vì trong quá trình điều trị thì chưa đào thải hết cái mầm bệnh, cho nên là chưa khỏi bệnh, thì virus nó vẫn còn tồn tại trong cái cơ thể và đặc biệt là trong cái tế bào niêm mạc phổi. Cái trường hợp thứ hai ấy là khả năng cái người này ấy đã khỏi bệnh nhưng trong quá trình đào thải cái virus nhưng mà ở dạng bất hoạt, tức là gọi là xác virus. Bởi vì khi chúng ta làm cái khuếch đại gen ấy.
Đối với các bệnh nhân dương tính trở lại, căn cứ theo từng trường hợp nếu có các triệu chứng sẽ tiếp tục điều trị.
Hiện nay các bệnh nhân này đã quay trở lại bệnh viện để tiếp tục theo dõi.